Thưa quý vị, ngoài việc chăm lo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ cũng như chủ động công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại công an các đơn vị địa phương cùng với lực lượng y bác sĩ trên cả nước.
Đội ngũ y bác sĩ công an còn trực tiếp tham gia điều trị cho bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2.
Tại các bệnh viện giã chiến, các cơ sở y tế, hỗ trợ cùng địa phương thực hiện chiến dịch xét nghiệm bóc tách F trong cộng đồng.
Góp phần hiệu quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19, ghi nhận tại địa bàn tỉnh An Giang.
Chủ động, thận trọng, khẩn trương, đội ngũ y bác sĩ của Công an tỉnh An Giang đang hoàn tất các công đoạn.
Chuẩn bị bắt tay vào chiến dịch xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Được phân công nhiệm vụ hỗ trợ lấy mẫu tại phường Vĩnh Mỹ với trên 16.400 người dân.
Y bác sĩ của Công an tỉnh An Giang có mặt từ rất sớm, phối hợp chặt chẽ cùng các lực lượng tham gia.
Và chính quyền địa phương vận động hướng dẫn người dân thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Công tác lấy mẫu được thực hiện một cách khoa học, chính xác và đảm bảo an toàn cho nhân dân. Đây là lần thứ 5 em tham gia cái công tác mà cộng đồng lấy mẫu test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 cho bà con nhân dân trên địa bàn tỉnh. Trong bộ đồ bảo hộ như thế này thì nó rất là nóng bức. Tuy nhiên khi làm được cái công việc mà có ích cho nhân dân cũng như là bóc tách.
Vất vả, nguy hiểm là thế, nhưng trên tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Đội ngũ y bác sĩ của công an tỉnh sẵn sàng bước vào trận tuyến cùng đồng chí, đồng đội.
Với quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Chung sức cùng địa phương bóc tách nhanh nhất F ra khỏi cộng đồng.
Để mỗi bước chân đi qua, mỗi mẫu test nhanh kháng nguyên hiện lên kết quả.
Người dân lại thở phào nhẹ nhõm như trút bỏ được phần nào những khắc khoải lo âu. Dịch tới giờ là không có đi bán gì hết, ở nhà không, sợ lắm. Như xét.
Chúng tôi cũng rất là cảm ơn sự quan tâm của tỉnh.
Trong đó có Đảng ủy ban giám đốc công an, rồi sở y tế, các sở ngành.
Cũng đã kịp thời có cái hỗ trợ lực lượng, nhân lực cũng như cái điều kiện vật chất cụ thể.
Để giúp cho cái chiến dịch lần này của Châu Đốc.
Hiện nay chúng tôi cũng đang làm các cái bước rất là đồng bộ.
Để sau cái chiến dịch hôm nay đó thì nhất định là sẽ có những cái giải pháp nó tương ứng.
Để trong cái quản lý xã hội nó ngày càng nó hiệu quả hơn.
Mong muốn của Châu Đốc là sẽ sớm quản lý dịch bệnh cho nó tốt.
Và từng bước sẽ phục hồi, đảm bảo cái mục tiêu kép.
Trong cái tăng trưởng kinh tế cũng như phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Với sự nỗ lực của các lực lượng nơi tuyến đầu.
Đội ngũ y bác sĩ công an đã và đang góp phần tích cực.
Vào công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sớm đem lại cuộc sống bình yên cho người dân.